Ubnd tỉnh Thanh Hóa vừa quyết định hỗ trợ gạo cho đồng bào dân tộc thiểu số, hộ gia đình người Kinh nghèo.
Tại bốn huyện, khu vực miền núi phía Tây của tỉnh để bảo vệ và phát triển rừng.
Quyết định căn cứ theo đề nghị của huyện Quan Sơn, Quan Hóa, Lang Chánh và Như Xuân.
Để hỗ trợ gạo cho người dân khu vực miền núi còn nhiều khó khăn, tự nguyện trồng, chăm sóc.
Và bảo vệ rừng trong thời gian địa phương chưa bảo đảm được lương thực.
Cụ thể trong đợt hỗ trợ lần này, tổng diện tích trồng, chăm sóc và bảo vệ rừng là 23.260 hectare.
Tương ứng với lượng gạo hỗ trợ khoảng 1.300 tấn, phân bổ cho 4 huyện nói trên.
Nguồn gạo hỗ trợ được thực hiện theo quyết định số 713 của Tổng cục trưởng Tổng cục Dự trữ Nhà nước.
Thời gian hoàn thành xuất kho và giao nhận gạo đến hết ngày 31 tháng 12 năm nay.